Đợt nghỉ lễ kéo dài 5 ngày tới, dự báo lượng du khách đến tham quan nghỉ dưỡng tại thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng sẽ tăng đột biến. Do vậy, để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách.
Tỉnh Lâm Đồng đang triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã ra quân mở đợt cao điểm.
Đấu tranh chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đối với các điểm du lịch, kiên quyết không để xảy ra tình trạng chặt chém, cò kéo, cưỡng ép du khách mua hàng.
Công an thành phố Đà Lạt cũng ra quân phân công lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Tại 18 điểm chốt, giao lộ ở các tuyến đường trọng điểm để điều tiết bảo đảm lưu thông an toàn thông suốt.